Thưa quý vị, tại nhiều khu vực trên cả nước vào hôm nay, thời tiết và độ ẩm không khí thay đổi thất thường, dễ gây viêm họng và cảm cúm.
Vì vậy quý vị hãy lưu ý các biện pháp phòng bệnh để đảm bảo sức khỏe.
Vâng, về nhiệt độ cụ thể thì khu vực Bắc và Bắc Trung Bộ ngày nắng đêm mưa, có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 20 đến 23 độ C và nhiệt độ cao nhất là từ 29 cho đến 32 độ C.
Trong khi đó, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ trời sẽ nóng hơn, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất có thể lên tới 32 cho đến 35 độ C, riêng miền Đông Nam Bộ là từ 35 cho tới 37 độ C.
Và nhiệt độ cụ thể cho từng vùng chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ở phần sau của chương trình.